Tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh để bảo đảm an toàn cho học sinh.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 9 tháng 10, hơn 23.000 học sinh của 55 trường đã được cho nghỉ học.
Trước đó, trong ngày 8 tháng 10, toàn huyện Hương Khê đã có hàng nghìn học sinh phải nghỉ học.
Mưa lớn kéo dài cùng với việc hồ thủy điện Hố Hô xả lũ đã gây ngập cục bộ.
Chia cắt một số địa bàn thuộc huyện Hương Khê như Hương Đô, Hương Thủy, Hương Giang.
Hiện lực lượng chức năng đang phối hợp tổ chức chốt chặn ở các điểm nguy hiểm.
Cảnh báo người dân không qua lại.